Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong ngày mai vào ban ngày tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Thì trời vẫn có nắng với mức nhiệt độ phổ biến ở mức là 23 ba mươi bốn độ.
Sau đó từ khoảng chiều tối mai, do ảnh hưởng của đới gió đông.
Nên mưa rông tại đây sẽ tăng lên ở diện giải rác.
Cùng với đó nền nhiệt độ sẽ giảm nhẹ, thời tiết mát mẻ dễ chịu hơn.
Lưu ý cục bộ là có thể xuất hiện mưa vừa, mưa to và rông.
Trong cơn rông cần đề phòng tô lốc và gió giật mạnh.
Còn tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ.
Thì thời tiết ít mưa và có nắng nhiều hơn.
Với nhiệt độ cao nhất đạt ở ngưỡng là 31 ba mươi bốn độ và sẽ kéo dài đến ngày 21.
Sau đó cũng do ảnh hưởng của gió đông.
Thì mưa rông trên khu vực sẽ tăng lên ở diện giải rác.
Tuy lượng mưa không mạnh như ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Nhưng vẫn cần đề phòng với tô lốc và gió giật mạnh nguy hiểm xảy ra trong cơn rông.
Do có mưa nên nền nhiệt độ trên khu vực giảm nhẹ khoảng 1 cho đến 2 độ.
Với các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Thì trong ngày mai thời tiết hầu như là ít biến đổi.
Phổ biến ít mưa và ngày có nắng.
Một số nơi thuộc vùng núi phía Tây có thể xuất hiện nắng nóng.
Với nhiệt độ cao nhất vượt ngưỡng là 35 độ.
Sau đó sang đến ngày 21 cũng do tác động của gió đông.
Nên tại các tỉnh thành phía Bắc có mưa rải rác.
Đến ngày 22, mưa rông có xu hướng tăng hơn về cường độ.
Cục bộ có thể xuất hiện mưa vừa, mưa to và rông.
Nên nhiệt độ có xu hướng giảm nhẹ khoảng từ 1 cho đến 2 độ.
Với các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận và Bình Thuận.
Thì do tác động của giải hội tụ nhiệt đới.
Nên khu vực này tiếp tục có mưa rông rải rác.
Tập trung vào khoảng thời gian là sáng sớm, chiều tối và đêm.
Vào ban ngày thì có nắng nhưng không quá gay gắt.
Với nhiệt độ ban trưa ở mức là 31 ba mươi bốn độ.
Đến với vùng cao Tây Nguyên, do ở rìa nam của giải hội tụ.
Kết hợp với gió Tây Nam nên khu vực này tiếp tục có mưa rông nhiều nơi.
Và lúc chiều tối, cục bộ có mưa to với lượng mưa đạt ở mức.
Là từ 20 đến 40 mm, có nơi là trên 70 mm.
Trong cơn rông cần đề phòng với hiện tượng cực đoan.
Như tô lốc và gió giật mạnh.
Còn về nền nhiệt độ thì hầu như biến động không nhiều.
Ngày đêm ở mức là 19 ba mươi độ.
Tại các tỉnh thành Nam Bộ trong 3 ngày tới.
Cũng tiếp tục có mưa rông rải rác vào lúc chiều tối.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Kèm theo đó là tố lốc và gió giật mạnh.
Lượng mưa phổ biến ở mức là từ 20 đến 40 mm.
Có nơi là trên 70 mm.
Người dân cần lưu ý đề phòng.
Về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây cũng chưa có nhiều biến động.
Ngày đêm phổ biến ở mức là 24 đến.